Thưa quý vị, mới đây, dịch vụ công trực tuyến thứ 1.000 trên cổng dịch vụ công quốc gia chính thức đi vào hoạt động.
Điều này cho thấy nỗ lực của chính phủ và các cấp các ngành trong việc ứng dụng chuyển đổi số vào việc cung ứng dịch vụ.
Và hệ thống dịch vụ việc làm lao động không nằm ngoài xu thế.
Này, việc phát triển ứng dụng số trong kết nối việc làm bước đầu đã đem lại những lợi ích thiết thực cho cả doanh nghiệp tuyển dụng và người lao động.
Tính đến ngày 18 tháng 8 năm 2020, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã có hơn 227.000 tài khoản đăng ký.
Hơn 58 triệu lượt truy cập tìm hiểu thông tin, thực hiện dịch vụ, hơn 14,3 triệu hồ sơ đồng bộ trạng thái.
Hơn 246.000 hồ sơ trực tuyến thực hiện từ cổng.
Tính trung bình hiện nay, mỗi ngày làm việc có.
Tiếp nhận xử lý khoảng 4.000 hồ sơ trực tuyến.
Rõ ràng chủ trương chuyển đổi số trong công tác chỉ đạo điều hành giải quyết mối quan hệ với người dân doanh nghiệp trên môi trường điện tử.
Đang là vấn đề đã và đang được thực hiện hóa trong nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội.
Phát triển thị trường lao động việc làm cũng không nằm ngoài xu thế đó.
Các trung tâm dịch vụ việc làm không chỉ là tiếp nhận và giải quyết các thủ tục theo quy trình trực tiếp thông thường.
Mà còn tiếp nhận hồ sơ, tư vấn việc làm, việc làm qua hình thức trực tuyến.
Là một trong những trung tâm ứng dụng công nghệ vào việc kết nối việc làm cho người lao động và doanh nghiệp qua hệ thống máy tính khá sớm của cả nước.
Đến nay, 12 điểm giao dịch vệ tinh của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã ứng dụng hiệu quả công nghệ vào kết nối việc làm cho lao động tìm việc.
Chúng tôi sẽ tạo cho người lao động một cái tài khoản công nghệ thông tin.
Doanh nghiệp cũng vậy.
Doanh nghiệp và người lao động sẽ hẹn một ngày phỏng vấn trực tiếp với nhau qua Zalo hoặc là Skype.
Không chỉ Hà Nội mà hiện đa số trung tâm dịch vụ việc làm các tỉnh thành đã cùng kết nối tạo các sàn giao dịch việc làm trực tuyến.
Và người sử dụng lao động gặp nhau.
Việc làm này đã giúp rút ngắn khoảng cách về địa lý, thời gian.
Và tăng cơ hội tìm kiếm việc làm của người lao động.
Có thể nói kết quả hoạt động trực tuyến trong kết nối lao động và việc làm.
Đã bước đầu có được những kết quả đáng ghi nhận.
Song vẫn còn nhiều vấn đề cần được sớm đầu tư triển khai.
Để phù hợp với tình hình hiện tại.
Trong đó có một số vấn đề đáng quan tâm hàng đầu là lập cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về lao động việc làm hướng tới sàn giao dịch điện tử.
Hay việc nâng cao ý thức của chính những người hay cơ quan tham gia xây dựng dữ liệu.
Theo đánh giá chung, hệ thống thông tin thị trường lao động hiện nay chưa hoàn thiện.
Chưa có sự kết nối về thông tin trên phạm vi vùng cả nước.
Hệ thống thông tin về thị trường lao động vẫn còn mang tính góp nhặt.
Chưa cập nhật đầy đủ và dự báo ngắn hạn, trung hạn.
Làm cơ sở cho việc nghiên cứu đánh giá các đặc trưng.
Và biến động của quan hệ cung cầu sức lao động.
Do đó, các trung tâm dịch vụ việc làm rất cần có.
Phần mềm dữ liệu dùng chung, hướng đến sàn giao dịch lao động việc làm điện tử. Cái phần mềm mang tính đồng bộ nó kết hợp tất cả các cái nghiệp vụ, các cái nghiệp vụ có thể ứng dụng công nghệ thông tin của một đơn.
Vào trong đó, vào trong phần mềm đó thì cái việc quản lý, tổ chức hay là điều hành các cái hoạt động gắn vào với cái phần mềm thì nó mang tính chất đồng bộ và mang tính liên thông. Phải số hóa được các cái dữ liệu về người tìm việc, về nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp, và từ những thông tin số hóa ban đầu, những thông tin cơ bản đấy.
Cập nhật dần và chúng ta sẽ có đầy đủ thông tin về người lao động.
Tất cả các nhu cầu tuyển dụng cũng phải được số hóa.
Thì tất cả những cái số hóa này ta tập hợp lại.
Thì nó mới là cái tiền đề để mà ta tổ chức được cái giao dịch trực tuyến.
Đối với môi trường dịch vụ ứng dụng chuyển đổi số.
Ngoài việc xây dựng cơ sở hạ tầng.
Rất cần việc nâng cao nhận thức của các cơ quan, tổ chức.
Tham gia vào quy trình cập nhật dữ liệu hay tuyển dụng trực tuyến.
Công tác phỏng vấn tuyển dụng trực tiếp thì vẫn có rất nhiều quan điểm.
Quan niệm, đặc biệt là từ phía doanh nghiệp.
Là cũng rất muốn là được trao đổi trực tiếp với người lao động.
Do hình ảnh, do này khác nó cũng có những cái trục trặc.
Thì nó cũng chưa đem lại được những cái tính tích cực nhiều lắm.
Làm sao mọi người ủng hộ cái việc này.
Ủng hộ là gì? Ủng hộ xong để anh phải thực hiện.
Ví dụ như là trong quá trình triển khai.
Của chúng tôi vừa rồi chẳng hạn.
Thì phải nói là cũng khá nhiều cái cơ sở.
ví dụ như các trung tâm dịch vụ làm hay các doanh nghiệp dịch vụ làm
Cho rằng là các cái biểu mẫu là nó phức tạp quá.
Nó quá nhiều thông tin.
Do vậy mà người lao động là ngại kê khai.
Hay doanh nghiệp cũng thế, cũng ngại, ngại kê khai.
Đến là những thông tin của chúng ta thiếu, yếu và không đầy đủ.
Hiện nay thông tin về cầu lao động chưa có một cơ chế ràng buộc.
Để các cơ sở sản xuất kinh doanh cung cấp một cách cơ bản.
Để có cơ sở dữ liệu cân đối.
Và dự báo, sự dịch chuyển lao động làm việc.
Trong khu vực kinh tế phi chính thức.
Chưa có một cơ quan tổ chức nào nắm bắt được.
Và chưa có cơ chế quản lý.
Nếu việc ứng dụng chuyển đổi số hiệu quả.
Nếu mỗi cơ quan, đơn vị và người lao động cùng hợp tác.
Thì sàn giao dịch lao động việc làm điện tử.
Trên nền tảng dữ liệu dùng chung không còn.